Mở đầu bản tin 113 online ngày hôm nay là thông tin về việc triệt phá hai đường dây vận chuyển ma túy lớn nhất trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh từ đầu năm đến nay. Tang vật thu giữ là hơn 75 bánh heroin. Sau đây sẽ là những hình ảnh do phóng viên Vùng Vịnh vừa chuyển về cách đây ít phút.
Từ cuối tháng 9 đến giữa tháng 12 năm 2015, sau khi huy động toàn bộ lực lượng ra quân.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã triệt phá thành công hai đường dây có sự liên kết với nhau.
Trong việc vận chuyển mua bán trái phép chân ma túy từ Lào về tp Hcm tiêu thụ.
Thông qua cửa khẩu Nậm Cắn tỉnh Nghệ An và cửa khẩu Cha Lo tỉnh Quảng Bình.
Các đối tượng cầm đầu hai đường dây này là Trần Quý Đẳng, sinh năm 1964.
Trú tại huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Nguyễn Trí Dũng sinh năm 1972, tỉnh Nghệ An, thường trú tại quận Tân Bình.
Nguyễn Thị Hoa, sinh năm 1948, quê tại Nghệ An, trú tại huyện Củ Chi, tp hcm.
Ngoài tang vật 75,5 bánh heroin, lực lượng công an còn thu giữ 26,5 kg chế phẩm heroin.
Hai kg ma túy đá, một khẩu súng ngắn cùng 20 viên đạn, 3,25 tỷ đồng và gần 23.000 đô.